Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo về tình hình triển khai hạ tầng giao thông kết nối và rà soát bom mìn dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp chặt chẽ với Bộ Giao thông Vận tải, chủ đầu tư và các cơ quan đơn vị liên quan.
Trong quá trình lập, thẩm định và hoàn thiện báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đồng thời trên cơ sở dự án đã được phê duyệt, phối hợp tổ chức triển khai thực hiện các hạng mục của dự án.
Bao gồm cả công tác giả phá bom mìn, giải phóng mặt bằng và xây dựng các tuyến giao thông kết nối.
Phục vụ thi công xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành theo quy định của pháp luật.